Thưa quý vị, vào chiều ngày 25 tháng 2, Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội tổ chức phiên giải trình về tình hình tổ chức triển khai dạy học trong bối cảnh COVID-19.
Các đại biểu Quốc hội đề nghị làm rõ một số vấn đề như kế hoạch đảm bảo chất lượng giáo dục cũng như sự an toàn khi trẻ quay lại trường học.
Việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, thời điểm kết thúc năm học 2021-2022, xử lý khi phát hiện ca F0 trong trường học.
Đánh giá chung về tình hình tổ chức triển khai dạy học trong bối cảnh COVID-19, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết.
Năm học 2021-2022 là năm học đặc biệt, nhiều nhiệm vụ quan trọng của ngành không thể tiến hành theo đúng kế hoạch.
Ảnh hưởng mạnh mẽ tới phát triển đội ngũ, tài chính, việc dạy học và chất lượng giáo dục của các cơ sở giáo dục.
Đồng thời ảnh hưởng không nhỏ tới tư tưởng, tâm lý của đội ngũ nhà giáo, học sinh và cha mẹ học sinh.
Do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp nên đến ngày 20 tháng 2, một số tỉnh thành phố đã quyết định lùi thời gian tổ chức học trực tiếp.
Trước kia dạy học trực tuyến coi là một giải pháp tình thế để mà hỗ trợ cho việc dạy học trực tiếp.
Nhưng trong trường này chuyển thành là thay thế một số thời gian, một số chương trình, một số khung.
Cho nên là Bộ đặt ra ba mục tiêu quan trọng, đó là an toàn về dịch, hoàn thành chương trình.
Nhưng mà kiên trì mục tiêu chất lượng. Cho ngay từ đầu năm học, Bộ trưởng đã chỉ đạo.
Trực tiếp là phải tổ chức tập huấn, bồi dưỡng cho giáo viên về năng lực dạy, năng lực phương pháp dạy học trên trực tuyến.
Trả lời chất vấn của một số đại biểu Quốc hội về việc đảm bảo an toàn cho trẻ quay lại trường học.
Trong bối cảnh số ca mắc liên tục cao, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn cho biết.
Với hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo, các địa phương đã ban hành những kịch bản, lộ trình.
Các phương án tổ chức diễn tập, chuẩn bị các điều kiện.
Quyết tâm trong việc đưa học sinh trở lại trường học. Chúng tôi cũng sẽ vẫn tiếp tục nhất quán trong việc chỉ đạo đưa học sinh quay trở lại trường học. Và cái điều này đây cũng là một trong các kết quả của cái cuộc vận động vừa rồi từ trước Tết âm lịch trở lại đây. Dẫu là nó đang có nhiều băn khoăn, một số nơi đến trường học.
Trực tiếp rồi lại quay học trực tuyến, nhưng mà cái xu thế chung thì cái tinh thần xác định về mặt tư tưởng là việc đưa học sinh quay trở lại trường học là một xu hướng tất yếu, không thể khác.
Và tính cho đến 11 giờ trưa ngày hôm nay, mặc dù là có một số nơi điều chỉnh chính sách.
Nhưng mà tỷ lệ số học sinh từ mầm non đến phổ thông trở lại trường học trực tiếp trên cả nước vẫn đạt tới 88.
Tăng khoảng trên 15%, gần 20% so với thời điểm mà chúng ta chưa quyết liệt trong cái chủ trương này.
Do đó, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Kiến nghị sớm thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em dưới mười hai tuổi để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Tăng sự an tâm cho phụ huynh.
Đối với câu hỏi về thuốc điều trị cho trẻ em, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Ngày 17 tháng 2, Bộ Y tế cấp phép 3 loại thuốc chứa Monupiravir sản xuất trong nước.
Giá bán 250.000 đồng một liều và yêu cầu kiểm soát giá này.
Tuy nhiên, thuốc điều trị COVID-19 cho trẻ em có ảnh hưởng tác dụng phụ.
Nên trong hướng dẫn khuyến cáo.
Không dùng cho phụ nữ có thai, phụ nữ cho con bú và trẻ em.
Tỷ lệ trẻ em mắc diễn biến nhẹ, tỷ lệ tử vong rất thấp.
Trẻ dưới 18 tuổi mắc chiếm 19% tổng số ca mắc, tỷ lệ tử vong chiếm 4%.
Do đó, trong điều kiện tình hình mới, phụ huynh học sinh, nhà trường thực hiện tốt có thể yên tâm.